Cũng trong chiều qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Tôn Thất Thạnh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, trưởng khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng và bà Lê Thị Kim Chi, nhân viên khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng để điều tra về hành vi tham mô tài sản tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Đà Nẵng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2020, 2021, ông Tôn Thất Thạnh cùng các đồng phạm đã móc nối với công ty Việt Á nhằm mục đích tham ô số vật tư xét nghiệm COVID-19 được thành phố Đà Nẵng mua để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo xác định ban đầu, giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 4 tỷ 063 triệu 500 nghìn đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra, củng cố chứng cứ, sớm đưa vụ án ra xét xử trước pháp luật.
Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày hôm qua 20 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 10 bị cáo trong vụ án nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB Trần Phương Bình cùng đồng phạm gây thất thoát gần 185 tỷ đồng ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Trong đó, bị cáo Trần Phương Bình bị phạt 10 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tổng hợp với hai bản án tù chung thân trước đó.
Đối với bị cáo Bình là tù chung thân.
Cùng tội danh này, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB Nguyễn Thị Kim Xuyến bị phạt 11 năm tù, tổng hợp với hình phạt 30 năm tù trong vụ án trước đó, hình phạt chung đối với bị cáo Xuyến là 30 năm tù.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án 24 tháng tù treo đến 5 năm tù.
Vụ va chạm giao thông trên quốc lộ 22 vào ngày hôm qua đã khiến phương tiện bốc cháy, làm hai người tử vong.
Công an huyện Củ Chi, tp hcm.
Đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ ngày 20 tháng 6, tại quốc lộ 22, khu vực ấp Hậu, xã Tân Thông Hội, xảy ra một vụ va chạm giao thông giữa hai xe ô tô.
Chiếc xe bốc cháy có bốn người, trong đó có một người phụ nữ mắc kẹt trong xe tử vong.
Ba người còn lại được đưa đi cấp cứu nhưng một người tử vong trên đường đến bệnh viện.
Bị cáo Cao Tài Năng, trú tại phường Bình An, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, vừa bị Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Kết án tử hình về các tội danh giết người, cướp tài sản, xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Vũ Thị Mừng, vợ của Năng, bị tuyên án 7 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Phiên tòa phúc thẩm diễn ra vào sáng nay.
Theo nội dung bản án, vợ chồng Năng nợ anh Dương Công Cường gần 3 tỷ đồng.
Bị anh Cường đòi nợ nhiều lần nhưng không có tiền trả, Năng đã ra tay giết chủ nợ vào sáng ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Sau khi giết anh Cường, Năng chiếm đoạt đồng hồ, xe ô tô và một số tài sản của anh Cường với tổng trị giá khoảng 3,7 tỷ đồng.
Tối ngày 28 tháng 11 năm 2020, Năng cùng Mừng đưa xác anh Cường ra bờ sông Kim Sơn, tỉnh Hải Dương để trôn.
Do sợ bị phát hiện nên đến ngày 27 tháng 12 năm 2020 âm lịch, Năng cùng Mừng tiếp tục dùng xẻng, cuốc đào thi thể nạn nhân lên rồi đốt xác phi tang.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc.
Ninh tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của ông Bùi Xuân Huê.
Trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tại hiện trường, nạn nhân tử vong trong tư thế nằm cạnh hàng rào, trên tay có vết cháy.
Phía trên hàng rào kẽm gai có chùm dây điện lưới được kéo dài xung quanh hàng rào.
Một số nhân chứng cho biết vào sáng sớm cùng ngày, ông Huê chui qua hàng rào kẽm gai để sang công trình nhà hàng xóm uống trà.
Tuy nhiên trong lúc chui qua hàng rào, rất có thể là chùm dây điện treo trên hàng rào đã bị hở điện, dẫn tới việc ông Huê bị điện giật tử vong.
Mua bán ma túy và lấy căn hộ cho thuê để tổ chức sử dụng bay lắc.
Sáu bị cáo từ 19 đến 31 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà vừa bị Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 16 tháng 9 năm 2021.
Công an quận Sơn Trà phối hợp với công an phường An Hải Bắc kiểm tra phòng 301 căn hộ Ruby House.
Bắt quả táng 5 bị cáo đang thả sức bay lắc.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa ma túy ketamin và dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua thử test, 5 trong số 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trước hội đồng xét xử, các đối tượng thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Sáng nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý.
Huỳnh Thị Ngọc Mai về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Huỳnh Thị Ngọc Mai và một người đàn ông có quan hệ tình cảm.
Trong thời gian yêu nhau, Mai và nạn nhân có quay các đoạn video clip cảnh thân mật giữa hai người.
Đến tháng 6 năm 2022, biết nạn nhân yêu người phụ nữ khác.
Mai nhắn tin đe dọa sẽ đăng lên mạng xã hội và gửi cho người thân các đoạn video clip nhạy cảm trên.
Đồng thời buộc nạn nhân phải đưa cho mình 50 triệu đồng.
Bị Mai uy hiếp, nạn nhân đồng ý gặp Mai và đưa trước 20 triệu đồng.
Khi Mai nhận tiền thì bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Người phụ nữ điều khiển xe máy chở theo hai cháu nhỏ lưu thông trên đường trơn trượt, bất ngờ ngã.
Sau đó bị xe tải đi cùng chiều phía sau tông vào khiến một bé gái tử vong tại chỗ.
Hai người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra vào sáng nay trên đường liên xã đoạn qua ấp 3, xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng.
Ngày, chị Võ Thị Bích Truyền trú tại huyện Bù Đốp điều khiển xe.
Chở phía sau là cháu Phạm Thị Thúy Nga 9 tuổi và một bé khác đi tiêm vaccine.
Đến đoạn ấp 3 xã Thanh Hòa, do đường trơn trượt khiến chị Truyền không làm chủ được tay lái, ngã ra đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Văn Tiên điều khiển lưu thông cùng chiều phía sau vừa đi tới.
Do không kịp xử lý nên đã tông vào.
Cú tông mạnh đã khiến cho bé Nga tử vong tại chỗ.
Chị Truyền và một cháu nhỏ khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và các bị cáo khác trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Chủ tọa phiên tòa cho biết tại phiên phúc thẩm.
Phía Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có ủy quyền cho Sở Xây dựng Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện của Sở Xây dựng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Là người liên quan được tòa triệu tập nhưng có đơn xin vắng mặt.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic vắng mặt không rõ lý do.
Cho ý kiến tại phiên tòa, luật sư đề xuất triệu tập ông Nguyễn Thế Hùng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, triệu tập thêm điều tra viên của vụ án.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị triệu tập đại diện Sở Tài chính tp Hà Nội.
Luật sư bào chữa của bị cáo Nguyễn Đức Trung cho biết, vụ án này phát sinh từ việc giao dịch với công ty nước ngoài.
Nên luật sư đề nghị triệu tập đại diện của công ty Watchwater, Cộng hòa Liên bang Đức với tư cách nhân chứng.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa cho rằng.
Yêu cầu triệu tập đại diện công ty Watchwater là không cần thiết.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Nên không cần thiết phải triệu tập, do đó quyết định tiếp tục xét xử vụ án theo hình tự là trình tự phúc thẩm.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 3 ngày.
Trong khi đó, liên quan tới vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu tái định cư An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Mai Văn Đường, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Mai Bửu Tâm, nguyên nhân viên phòng phát triển kinh doanh công ty, Phạm Xuân Trung, nguyên phó tổng giám đốc IPC.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 4 bị can gồm Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc IPC.
Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco, Vũ Xuân Đức, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty IPC.
Trần Đăng Linh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty IPC về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra, IBC chuyển nhượng số lượng lớn nền đất tại dự án.
An Phú Tây cho một số cá nhân thay vì tổ chức bán qua sàn giao dịch bất động sản, không tổ chức bán đấu giá, bán với giá chưa phù hợp.
Các bị can bán đất nền với giá rẻ có dấu hiệu vi phạm pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước.
Thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô, đối tượng Lò Văn Đạt trú tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Lào Cai nhận được trình báo của người dân về việc.
Mất trộm hơn 12 triệu đồng trên xe ô tô tại khu vực phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định Lò Văn Đạt là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận do cần tiền tiêu xài nhưng không có việc làm.
Nên thường qua lại trên các tuyến đường vắng của thành phố Lào Cai vào lúc nửa đêm.
Khi phát hiện các xe ô tô không khóa cửa thì tìm thời cơ trộm cắp.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, Đạt đã thực hiện trót lọt 15 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang mở rộng điều tra vụ án.
Những ngày này khi nắng nóng gai gắt xuất hiện ở khắp nơi.
Chúng tôi đã liên tục cảnh báo về nguy cơ cháy nổ để quý vị đề phòng.
Thế nhưng những vụ việc đáng tiếc thì vẫn không ngừng xảy ra.
Vào đêm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã phối hợp với người dân dập tắt đám cháy xảy ra tại nhà dân trên đường Giải Phóng.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân.
Kết hợp sản xuất hàng may mặc trên đường Giải Phóng thuộc phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Đám cháy xuất phát từ tầng 3 của ngôi nhà với chất cháy chủ yếu là vải, vải vụn và vật dụng sinh hoạt.
Công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe chữa cháy và một xe chỉ huy cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không gây thiệt hại về người. Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành ra.
Và điều tra nguyên nhân của vụ cháy. Vâng, có thể thấy rằng tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong đang có diễn biến rất phức tạp.
Mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ ý thức của người điều khiển phương tiện giao thông như là sử dụng rượu bia.
Vượt quá tốc độ, chở quá khổ quá tải gây tai nạn chết người.
Nhằm ngăn chặn kịp thời các hành vi là nguyên nhân dẫn tới tai nạn giao thông.
Sáng nay tại tỉnh Bắc Ninh, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ ra quân mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó có cao điểm xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong quá trình thực hiện, chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ, gây dối trật tự công cộng.
Đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, gửi về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tập trung xử lý nghiêm tình trạng phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thành thùng và chở hàng quá tải, quá khổ.
Khi xử lý các trường hợp chở hàng quá tải, quá khổ, phải buộc hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu hành.
Tiến hành xác minh, làm rõ chủ phương tiện là tổ chức hay cá nhân vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ ở 4 cấp công an là lực cục cảnh sát giao thông, công an cấp tỉnh, công an cấp huyện và công an cấp xã.
Với sự quyết tâm cao nhất của lực lượng cảnh sát giao thông thì quyết tâm đạt được những mục tiêu yêu cầu đề ra trong đợt ra quân lần này.
Đó là tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về tình hình trật tự an toàn giao thông, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Cũng như là trách nhiệm của người thi hành công vụ, tạo sự lan tỏa và hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông trong con mắt người dân.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường xử lý vi phạm về tốc độ, tập trung kiểm tra xử lý các tuyến cao tốc, quốc lộ, các tỉnh lộ, xa khu vực đông dân cư.
Điểm đen thường xảy ra tai nạn giao thông, tăng cường sử dụng các biện pháp xử lý vi phạm qua hình ảnh để nâng cao hơn nữa ý thức của người tham gia giao thông.
Đặc biệt, trên các tuyến đường thủy tập trung tổ chức tuyên truyền, yêu cầu các chủ doanh nghiệp vận tải thủy, chủ bến bãi ký cam kết không bốc xếp hàng hóa.
Chở hàng quá vạch dấu mớn nước an toàn, bảo đảm các điều kiện an toàn đường thủy, vận chuyển hàng hóa phải có hóa đơn chứng từ.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra trong 3 tháng, từ ngày 20 tháng 6 đến hết ngày 20 tháng 9 năm.